Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, đã 2 tuần kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách, cuộc sống nhộn nhịp vốn có của thành phố đã bắt đầu trở lại.
Sau nhiều tháng chống chọi dịch bệnh, người dân bung ra hết sức mình để bắt đầu lại công cuộc tái thiết sau đại dịch.
Tuy nhiên, nếu muốn đi lại một số tỉnh thành, người dân vẫn gặp khó khăn bởi tình trạng xe đắp chiếu, cò mồi tăng giá vé.
Đồng thời, một số tỉnh vẫn chưa chấp nhận vận chuyển hành khách qua lại tp hcm.
Còn nhiều tỉnh chưa đồng ý chở khách ra vào tp hcm, khách chờ xe, xe thì chở khách.
Mặc dù đã nới lỏng giãn cách được 2 tuần, thành phố Hồ Chí Minh trở lại cuộc sống nhộn nhịp thường thấy, cho thấy tín hiệu phục hồi kinh tế đáng mừng.
Tuy nhiên, vận tải hành khách liên tỉnh vẫn như gà mắc tóc.
Nhiều người dân phát khóc khi không mua được vé về quê. Nếu có vé cũng bị cò đẩy lên đến 2-3 triệu.
Sau 2 ngày đi lại tại bến xe miền Đông, thành phố Hồ Chí Minh để mua hai vé về tỉnh Quảng Ngãi, một người dân nói như mếu.
Không có tiền trả phòng trọ, vợ chồng tôi bị chủ đuổi đi.
Cứ ngỡ từ ngày 13 tháng 10, bến xe bán vé lại nên ra bến mua vé.
Nào ngờ ra đây tìm đỏ mắt, không có quầy nào bán vé tuyến đi Quảng Ngãi.
Bí quá, người chồng lân la bên ngoài bến xe miền Đông.
Để tìm xe ngoài thì được một số cò ra giá 3 triệu đồng một vé để về Quảng Ngãi.
Không đủ tiền, hai vợ chồng bà lắc đầu. Một cò khác hô giảm còn 2 triệu đồng một vé.
Trong bóp tôi chưa đầy 2 triệu đồng.
Thôi, đành ngồi ở bến xe, tiếp tục chờ quầy vé nào mở bán thì về.
Người đàn bà khốn khổ trình bày.
Bên trong bến xe miền Đông, ngày 14 tháng 10 cũng chỉ có quầy vé của hãng xe Kumho Samco.
Mở bán về các tuyến từ tp hcm đi Bà Rịa Vũng Tàu, Đắk Lắc.
Rất ít khách đến bến xe.
Hai nhân viên quầy vé chủ yếu nhận đặt vé trước qua điện thoại.
Một nhân viên nói từ sáng đến 11 giờ, tôi và đồng nghiệp chỉ bán được một chuyến đi Đắk Lắc.
Vé đi Vũng Tàu thì nhiều khách hơn, với 3 chuyến được bán ra.
Ngồi chờ đến tối để chạy ngược xe về Đắk Lắk, tài xế Lê Hữu Nam, nhà xe Hạnh Dương cho biết.
Nghe xe được chạy lại, chủ xe rất phấn khởi.
Tám giờ ngày 13 tháng 10, chủ xe yêu cầu tài xế chạy xe không về tp hcm để đón khách.
Tuy nhiên từ 6 giờ sáng đến trưa chỉ có 9 khách đặt vé.
Đang chờ thêm khách để chạy về.
Nếu khách ít quá, chủ xe lỗ nặng vì chiều đi đã không có khách rồi.
Chỉ mong chiều về xe đầy thì mới bù vốn.
Họ nói chạy thử 3 đến 4 chuyến, không ổn sẽ tạm nghỉ, anh Nam nói.
Vẫn trong tâm thế nghe ngóng hoạt động của các doanh nghiệp đi trước.
Một chủ xe tuyến tp hcm đi Tuy Hòa phân tích trong một tuần thí điểm.
Với tần suất số chuyến rất hạn chế, xe dường nằm nếu đầy khách.
Thì bù vốn được, nhưng xe ghế ngồi mềm chỉ chở không quá 50 số khách.
Thì càng chạy càng lỗ.
Chi bằng doanh nghiệp tạm dừng và chờ thêm nới lỏng quy định vận chuyển hành khách.
Rất cần khai thông vận tải khách liên tỉnh.
Ngày thứ hai chạy thí điểm kết nối vận tải hành khách liên tỉnh.
Theo quyết định 1777 của Bộ Giao thông Vận tải.
Một số địa phương đã dần thích ứng và mở lại nhiều tuyến.
Tuy nhiên trên thực tế vẫn còn nhiều địa phương e rè.
Thậm chí cả khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Vẫn chưa có động thái tái kết nối vận tải hành khách với tp hcm.
Tại bến xe miền Đông, vào ngày 14 tháng 10.
Cho thấy nhiều hành khách đã tới bến xe để hỏi thăm về các chuyến đi miền Trung và Tây Nguyên.
Trong đó có người thì mua được vé, chờ đến giờ khởi hành.
Nhưng không ít hành khách phải ngậm ngùi ra về khi tuyến xe cần mua chưa mở lại.
Và cũng không ít người phải nghẹn ngào vì không đủ điều kiện để mua vé.
Người dân cho biết, nghe thông tin ngày 14 tháng 10 sẽ mở lại chuyến đi tp hcm.
Bình Định nên chị mừng lắm.
Chị đã trả phòng trọ, bán toàn bộ đồ đạc có thể bán để lấy tiền mua vé về quê.
Năm giờ xe mới xuất bến, nhưng ngay từ sáng sớm, vợ chồng chị đã có mặt ở bến.
Chờ tới giờ khởi hành.
Bốn tháng vào thành phố Hồ Chí Minh làm ăn là 4 tháng chúng tôi thất nghiệp.
Không nghề nghiệp, không nơi nương tựa.
Nên nhiều tháng nay tôi phải sống bằng các phần quà do Mạnh Thường Quân tài trợ.
Nay nghe tin vận tải hành khách chạy liên tỉnh nên tôi ra ngay bến xe để đặt vé.
Nhưng không ngờ số chuyến chạy ít quá, phải chờ rất lâu mới được đi.
Trái lại chị NTTP, người dân tỉnh Đắk Lắc cho biết.
Chị nghe tin có tuyến tp hcm Đắk Lắc nên đã chạy ra bến xe miền Đông để mua vé.
Nhưng nhân viên nhất quyết không bán.
Tôi xuống tp hcm có công việc từ tháng 5 và bị kẹt lại tới nay.
Tôi tha thiết được về quê trong lúc này.
Mong tp hcm và Bộ Giao thông Vận tải tính toán và tạo điều kiện cho người dân trở về quê.
Chẳng hạn nếu chưa được tiêm.
Thì có thể xét nghiệm âm tính để được về.
Một người có nhu cầu đi về Đắk Lắc chia sẻ.
Thưa quý vị, hiện tại, để đáp ứng nhu cầu đi lại,
Giao thương giữa tp hcm và các tỉnh thì cần có sự thông thoáng từ phía những địa phương này.
Chứ không phải tp hcm.
Ngăn sông cấm chợ không còn là biện pháp tối ưu lúc này.
Bởi cuộc sống bình thường mới chắc chắn sẽ trở lại trong thời gian tới.
Khi số lượng người dân trưởng thành được tiêm vaccine đã lên đến gần 80.
Cần các tỉnh thông thoáng.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Tính đến chiều 14 tháng 10, có 10 tỉnh thành đồng ý thí điểm hoạt động xe khách liên tỉnh.
Gồm Đồng Nai, Đắk Lắc, Bình Định, Hà Tĩnh, Quảng Trị, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Hà Nam, Khánh Hòa và Phú Yên.
Các tỉnh chưa có văn bản thống nhất thì các doanh nghiệp vận tải và bến xe chưa thể mở lại tuyến.
Theo ông Tạ Trương Chín, Phó Giám đốc Bến xe miền Đông.
trong ngày mười bốn tháng mười
Bến xe chỉ có 3 chuyến.
Từ tp hcm đến tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Đắk Lắc hoạt động với tổng cộng 28 chuyến.
Các tuyến khác vẫn phải chờ sự thống nhất của các tỉnh thành mới mở dần lại.
Nhiều hành khách có nhu cầu về quê sau thời gian kẹt lại ở tp hcm.
Việc mở lại một số tuyến giúp doanh nghiệp phấn khởi.
Nhưng cũng không khỏi lo lắng bởi tần suất chuyến hạn chế.
Hoạt động kinh doanh không hiệu quả.
Không thể dừng chân tại các trạm dừng để khách đi vệ sinh, nghỉ ngơi.
Để hoạt động vận tải khách liên tỉnh đồng bộ.
Các tỉnh nên thông thoáng, sớm mở cửa các bến xe, ông Chín đề nghị.
Tương tự, đại diện bến xe miền Tây cho biết.
Để giúp vận tải hành khách liên tỉnh dần hồi sinh.
Các tỉnh thành nên chia nhỏ từng giai đoạn và nới lỏng dần các điều kiện trong tiêu chí đặt ra.
Ông Lê Trung Tính, Chủ tịch Hiệp hội Vận tải hành khách liên tỉnh và Du lịch tp hcm.
Đề xuất cho việc phương tiện chở 50% sức chứa chỉ nên áp dụng tức thời sau khi mở cửa lại.
Sau đó cần phải liên tục điều chỉnh theo tình hình cải thiện trong vòng 7 đến 10 ngày.
Vì chở 50% số khách trở lại thì kinh doanh không có lãi.
Riêng những phương tiện đã có vách ngăn hiện tại có thể cho phép họ vận chuyển ở mức 100% hoặc chí ít là 80%.
Ngoài ra, Bộ Y tế cũng cần nhanh chóng thực hiện nghị quyết của chính phủ.
Giao quyền tự xét nghiệm nhanh cho các doanh nghiệp, hợp tác xã nhằm giảm chi phí và giảm thời gian đi lại.
Để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp hồi sinh sau dịch bệnh.
Các tỉnh thành cần thống nhất bộ tiêu chí theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Và mới đây nhất là nghị quyết 128 của chính phủ.
Vùng nào xanh, vàng thì hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh phải thông thoáng.
Tránh tình trạng mỗi nơi áp dụng một kiểu, theo kiểu ngăn sông cấm chợ.
Gây khó khăn cho doanh nghiệp và người dân, ông Tính đề xuất.
Ông Bùi Văn Nhiên, giám đốc hợp tác xã Hữu Lộc, lưu thông các tuyến miền Tây.
Kiến nghị chính phủ nên ưu tiên phủ vaccine cho các tỉnh thành trong tháng 11 và 12.
Để chậm nhất đến đầu năm 2022.
Hầu hết các tỉnh thành đều mở cửa các bến xe, phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách.
Sau đó hành khách chỉ cần tiêm hai mũi vaccine là có thể thoải mái đi lại, không hạn chế.
Chỉ có 10 địa phương kết nối với tp hcm.
Trao đổi với pháp luật tp hcm, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết.
Các quy định điều kiện đi lại đã có hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, hành khách và các đơn vị cần tuân thủ.
Từ trước tới giờ, tp hcm rất khuyến khích người dân tiêm vaccine.
Nên người dân có thể tới các trung tâm y tế bày tỏ tâm tư, nguyện vọng.
Thì chắc chắn các trung tâm y tế sẽ tạo điều kiện cho người dân.
Đắk Lắc là một trong những địa phương kết nối vận tải hành khách liên tỉnh sớm nhất với tp hcm.
Ông Đỗ Quang Hà, giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh này cho biết.
Địa phương đã và đang chuẩn bị, sẵn sàng tạo điều kiện cho người dân trở về.
Đồng thời tỉnh cũng đưa ra nhiều giải pháp để đảm bảo phòng chống dịch.
Đại diện bến xe miền Đông cho biết, ngày 13 tháng 10 có 3 địa phương kết nối vận tải hành khách liên tỉnh với tp hcm.
Gồm Đắk Lắc, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Đến chiều tối 14 tháng 10, có thêm 7 địa phương đồng ý kết nối với tp hcm.
Gồm Bình Dương, Bình Định, Khánh Hòa, Phú Yên, Quảng Trị, Hà Tĩnh và Hà Nam.
Đến nay đã có 44 chuyến xe xuất phát từ tp hcm đi các tỉnh nói trên.
Với 200 hành khách được khởi hành.
Đối với việc hành khách chưa tiêm vaccine thì không thể mua vé rời tp hcm.
Đại diện bến xe miền Đông cho biết, sau thời gian thí điểm.
Bến sẽ kiến nghị lên cơ quan quản lý nhà nước để có biện pháp tháo gỡ.
Theo bến xe miền Đông, căn cứ vào số chuyến của từng tuyến đường trong thời gian hoạt động thí điểm.
Đơn vị vận tải đăng ký cố định giờ xuất bến của từng ngày trên từng tuyến cho bến xe miền Đông.
và bến xe miền Đông mới trước 17 giờ hàng ngày để niêm yết, công bố cho hành khách.
Bến xe miền Đông thông tin thêm tại cổng khu vực xe chờ xuất bến.
Nhân viên bến sẽ kiểm tra vé và các điều kiện cần để được lên xe.
Trường hợp hành khách không đảm bảo điều kiện lên xe, đơn vị vận tải có trách nhiệm hoàn tiền cho hành khách.
Hoặc phối hợp với điều hành của đơn vị để bố trí hành khách đi chuyến tiếp theo.
Sau khi hành khách đáp ứng các điều kiện lên xe.
Đối với dịch vụ thanh toán tại bến, hành khách có thể sử dụng tiền mặt.
Nhưng phải đảm bảo không tiếp xúc trực tiếp giữa bên thanh toán và bên nhận thanh toán.
Bến xe miền Đông đề nghị các đơn vị vận tải cấp cho nhân viên làm thủ tục thanh toán.
Các khoản chi giá dịch vụ như thẻ thanh toán qua ngân hàng và các tài khoản thanh toán qua qr.
Của các dịch vụ để thực hiện việc thanh toán không dùng tiền mặt tại bến.
Còn tại bến xe miền Tây, đại diện bến này cho biết chưa có tỉnh nào ở đồng bằng sông Cửu Long.
Kết nối vận tải hành khách với tp hcm.
Do đó đến thời điểm này, chưa có tuyến xe liên tỉnh nào từ tp hcm đi miền Tây.
Cùng chung tình cảnh trên, vận tải liên tỉnh khu vực.
Đồng bằng sông Cửu Long vẫn đang trong trạng thái nằm chờ.
Điều này có thể dễ dàng thấy tại bến xe trung tâm thành phố Cần Thơ.
Bến xe vắng vẻ, không có nhiều phương tiện đi đến.
Tại bến xe trung tâm, hầu như chỉ còn nhà xe Phương Trang hoạt động.
Nhưng không vận tải hành khách mà chở hàng hóa, thực phẩm.
Ông Lê Tiến Dũng, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ cho biết.
Sở cần phải lấy ý kiến của các địa phương có tuyến đối lưu về tần suất để có sự đồng bộ.
Và việc này phải mất thời gian, nên trong thời gian ngắn, sở chưa kịp hoàn thiện.
Trước thông tin thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Nhiều doanh nghiệp vận tải ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long rất vui mừng.
Vì xe đã nằm yên nhiều tháng nay.
Tuy nhiên, tất cả đều đang trông chờ vào văn bản cụ thể của ngành chức năng.
Trong khi đó các địa phương lại đang chờ nhau.
Mạnh dạn quyết định để mở cửa kinh tế cần cân nhắc nhiều yếu tố.
Nhiều chỉ số về phòng chống dịch bệnh, tiêm chủng.
Đây là bài toán chung của cả nước, chứ không riêng của một vài địa phương.
Hy vọng trong thời gian tới sẽ không còn khoảng cách giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh để cuộc sống bình thường mới trở lại một cách trọn vẹn.
Thưa quý vị, với những thông tin trên, chúng tôi xin được tạm dừng chương trình tại đây.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.